Thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh xảy ra một số vụ đập phá cửa kính ô tô.
Trộm cắp tài sản của người dân để trên xe.
Các đối tượng rất liều lĩnh, thậm chí hành động ngay giữa ban ngày, gây không ít lo lắng cho các chủ phương tiện.
Trước tình hình trên, công an các địa phương đã khẩn trương xác minh, điều tra làm rõ và bắt giữ các đối tượng phạm tội.
Đây là hiện trường vụ việc xảy ra vào sáng ngày 15 tháng 12 tại cổng trường mầm non Suối Hoa thuộc phường Suối Hoa.
Chiếc xe ô tô của chị Nguyễn Thị Thùy ở thành phố Bắc Ninh đã bị kẻ gian đập vỡ cửa kính.
Lấy trộm nhiều tài sản trong xe với tổng giá trị khoảng 30 triệu đồng.
Khẩn trương xác minh điều tra, công an tp Bắc Ninh đã làm rõ đối tượng phạm tội là Lê Đình Tuấn.
Chú tỉnh Nam Định. Đối tượng này đã có 10 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tiếp đó, tối 20 tháng 12, biết chủ xe ô tô để số tiền lớn trong xe, Nguyễn Văn Mạnh, chú thành phố Bắc Ninh.
Đã đập vỡ cửa kính ghế phụ và lấy trộm một chiếc ví, bên trong có khoảng 30 triệu đồng. 9 giờ 3 phút tối ngày 20 tháng 12 năm 2021 thì em thấy một xe ở đỗ ở chợ Trung Mẫu. Thì trong khi đó là em cầm bằng đá, em đập vào kính xe, em ném kính xe thì xong rồi.
Là đối tượng đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, Lô Văn Thuận, chú tỉnh Nghệ An.
Cũng vừa bị công an huyện Quế Võ khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản và cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Lợi dụng đêm tối và sơ hở của người dân, chỉ trong khoảng thời gian rất ngắn.
Thuận liên tiếp gây ra ba vụ đập vỡ kính xe ô tô tại thôn Giang Liễu, xã Phương Liễu.
Và trộm cắp tài sản với tổng giá trị thiệt hại hơn 32 triệu đồng.

Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định đối tượng gây ra liên tiếp 3 vụ trong một đêm.
Đối tượng rất là liều lĩnh, dùng búa và gậy đập cửa kính ô tô liên tiếp trong khoảng một thời gian ngắn.
Đây đều là những đối tượng có tiền án về tội trộm cắp tài sản, không việc làm ổn định.
Và thường đi lang thang lợi dụng chủ tài sản sơ hở để trộm cắp.
Các đối tượng phạm tội hoạt động với thủ đoạn rất manh động và liều lĩnh.
Như dùng gạch đá, thanh gỗ ném vỡ kính xe và trộm cắp tài sản. Điều này đã khiến không ít.
Chủ phương tiện lo lắng vì không những mất tài sản có giá trị mà phương tiện còn bị hư hỏng. Chúng tôi cũng khuyến cáo đối với nhân dân trên địa bàn.
Đề nghị nhân dân cũng chủ động nêu cao tinh thần cảnh giác, phòng ngừa đối với tội phạm.
Một là đối với các chủ xe ô tô thì không nên để đồ vật, tài liệu, tài sản có giá trị trên xe.
Khi mà chúng ta xuống xe, rời xe ra khỏi.
Phạm vi quản lý của xe ô tô.
Cái thứ hai là các phương tiện, đồ vật, tài sản có giá trị như ô tô, xe máy.
Thì đề nghị là nên để ở những nơi có quản lý trông coi.
Thời điểm Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 đang đến gần là khoảng thời gian.
Các đối tượng phạm tội thường lợi dụng để hoạt động.
Đáng chú ý là tội phạm trộm cắp tài sản.
Do đó mỗi người dân cần chủ động bảo vệ, quản lý tài sản.
Đồng thời tích cực phối hợp cung cấp thông tin cho lực lượng công an.
Để nhanh chóng điều tra.
Làm rõ, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.